Tham ô tài sản, Lý Trà Lối, Chủ tịch UBND xã Can Hồ, huyện Mường Tè vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Vào năm 2020, UBND xã Can Hồ được giao là chủ đầu tư dự án hỗ trợ 82 hộ khó khăn thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới với tổng kinh phí hơn 300 triệu đồng.
Với cương vị là Chủ tịch UBND xã, Lý Trà Lối đã chỉ đạo thủ quỹ chuyển 278 triệu đồng cho một số cá nhân sử dụng vào mục đích riêng.
Trong đó Lý Trà Lối đã lấy 178 triệu đồng.
Để che giấu, Lối đã chỉ đạo một số cá nhân liên quan lập hồ sơ khống, ký giả tên người nhận tiền trên danh sách chi trả để quyết toán dự án.
Ngoài ra, cơ quan điều tra xác định Lý Trà Lối đã buông lỏng quản lý và có tác động can thiệp vào hoạt động đấu giá 10 lô đất thuộc bản Xeo 2, xã Can Hồ.
Có dấu hiệu tiếp tay cho một số đối tượng khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn xã Can Hồ.